Đá từ trên cao lăn xuống. Trong những ngày tới, tình hình thời tiết còn nhiều diễn biến phức tạp, người dân cần chủ động phòng chống sạt lở do lũ ống và lũ quét gây ra. Do thời tiết xấu, 9 người dân tộc Chứt, bản Rào Tre, xã Hương Liên, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đi lấy lá nón và bị mắc kẹt tại trong các lán trại tạm bợ trong rừng.
Hiện mới chỉ có một người trở về. Vào sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã xác nhận thông tin này.
Đến chiều qua, có một người là anh Hồ Văn Cương đã trở về nhà. Anh Cương thông tin 8 người còn lại hiện đang trú an toàn tại các lán trại tạm bợ trong rừng.
Thượng tá Nguyễn Văn Sâm, đồn trưởng đồn biên phòng Bản Giàng, xã Hương Liên cho biết, tất cả 8 người trên đã chuẩn bị đầy đủ đồ ăn, có kinh nghiệm đi rừng nên họ có thể tự túc chờ thời điểm thích hợp để trở về.
Phái đồn cũng đã tiếp cận được số người này, tuy nhiên do thời tiết xấu, suối dâng cao nên chưa thể đưa họ ra khỏi rừng lúc này.
Mưa lũ đã gây cản trở giao thông và ảnh hưởng lớn đến việc đi lại của người dân.
Hiện phóng viên Kinh Bang của chúng tôi đang có mặt trên tuyến quốc lộ 1A đoạn Nghệ An Hà Tĩnh sẽ.
Chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về tình hình giao thông tại đây cũng như là những lưu ý khi lưu thông qua nơi này.
Do ảnh hưởng bởi áp thấp nhiệt đới, hiện tại tại Nghệ An và Hà Tĩnh mưa to và rất to.
Mọi phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A và những tuyến phố cần lưu ý bởi hiện nay nhiều tuyến đường đã ngập.
Những xe máy thì không nên đi vào những tuyến đường ngập sâu.
Với ô tô thì cần phải bật đèn tín hiệu cảnh báo bởi kèm theo mưa thì tầm nhìn đang rất bị hạn chế.
Cơn mưa lớn kéo dài, nhiều tuyến đường ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và quốc lộ 1A đoạn Nghệ An Hà Tĩnh đã bị ngập sâu, khiến cho việc đi lại của người dân gặp khó khăn.
Mưa to cũng khiến nguy cơ có gió lốc mạnh, rất nguy hiểm khi các cây xanh ven đường, bảng quảng cáo bị gió lốc làm gãy đổ, có thể gãy cành hoặc vật xuống đường, gây cản trở lưu thông hoặc thậm chí có thể gây tai nạn cho người đi đường.
Vậy nên người tham gia giao thông cũng cần tránh.
Tình trạng dừng xe đột ngột giữa đường để mặc áo mưa gây mất an toàn giao thông.
Để điều tiết giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông cùng các lực lượng chức năng liên quan đã tăng cường chốt chặn tại các tuyến đường để phân luồng giao thông, hướng dẫn người dân chuyển hướng di chuyển, tránh các tuyến đường bị ngập nước.
Người tham gia giao thông cũng lưu ý ở những nơi ngập nước làm hẹp diện tích mặt đường.
Người điều khiển phương tiện cần chú ý giảm tốc độ nhằm tránh gây va chạm với các phương tiện khác.
Đối với những nơi ngập sâu, người tham gia giao thông cần chọn hướng đi phù hợp, tránh đi vào những điểm ngập sâu khiến xe dễ bị chết máy, gây hư hỏng phương tiện và ùn tắc giao thông ở các điểm ngập.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Vào khoảng 22 h 55 phút đêm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai triển khai các biện pháp nghiệp vụ phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Tám.
chú tại huyện lục yên tỉnh yên bái đang có hành vi
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình trinh sát, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện đường dây buôn bán ma túy có sự tham gia của người nước ngoài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã theo dõi mọi di biến động của nhóm đối tượng và lên phương án đấu tranh triệt phá.
trong quá trình trinh sát tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh lào cai phát hiện đường dây buôn bán ma túy có sự tham gia của người nước ngoài
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã đấu tranh triệt phá nhiều đường dây ổ nhóm tội phạm chuyên làm giả các loại giấy tờ, tài liệu, con dấu của các cơ quan tổ chức nhà nước.
Diễn biến phức tạp của loại tội phạm này đã cho thấy hiện nay bất cứ loại giấy tờ nào mà khách hàng có nhu cầu thì bọn chúng đều có thể làm giả với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Hai đối tượng Trịnh Minh Hoàng sinh năm 1973 và Đỗ Thị Mận sinh năm 1981, cùng trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội bắt giữ về hành vi làm giả tài liệu, con dấu của tổ chức nhà nước.
Và đây là hàng trăm giấy chứng chỉ ngoại ngữ và tin học do hai đối tượng tự sản xuất bằng công nghệ in màu, scan và dập dấu nổi để cung cấp cho những khách hàng không cần phải học mà vẫn có chứng chỉ.
Điều đáng nói, với công nghệ làm giả như thật thì các loại chứng chỉ này cũng dễ dàng qua mắt các công chứng viên khi làm thủ tục công chứng.
Quá trình đấu tranh thì thủ đoạn của các đối tượng rất là tinh vi. Thường thì.
Các đối tượng là sử dụng những người quen biết thì giới thiệu cho người sử dụng có nhu cầu.
Nếu như mà những cái người mà không đặt hàng mà không biết, đối tượng không biết về cái nguồn gốc thông tin cá nhân thì các đối tượng sẽ không làm.
Quá trình công chứng thì có những công chứng viên thì cũng chưa có kinh nghiệm thì sẽ không phát hiện được.
Và từ đấy cái người sử dụng đã có cái bản công chứng như cũng là bản phôi này nhập để nộp vào các cơ quan tổ chức cũng như các trường đại học nhằm che giấu cái hành vi của mình.
Qua công tác điều tra truy xét, cơ quan công an đã làm rõ rất nhiều chứng chỉ ngoại ngữ, tin học do hai đối tượng này sản xuất đã nằm trong hồ sơ của nhiều trường hợp được cấp bằng thạc sĩ.
Quá trình đấu tranh thì cái số lượng mà cơ quan cảnh sát điều tra đã tổ chức khám xét tại nhà đối tượng thì thu được cái số lượng ngoài cái phương tiện công cụ sản xuất ra.
Thì số lượng chứng chỉ phôi nó khoảng 302 cái phôi và 12 cái phôi đã có dấu mà đối tượng đã sản xuất ra.
Ngoài ra, quá trình đấu tranh thì cơ quan điều tra đã chứng minh được là đối tượng đã làm cho khoảng 25 trường hợp của các trường đại học, Đại học Quốc gia Hà Nội, Đại học Khoa học Tự nhiên của Đại học Quốc gia Hà Nội thì để sử dụng vào nộp vào nhằm mục đích là cho nhà trường có căn cứ cấp chứng chỉ về thạc sĩ.
Cũng trong tháng 8 vừa qua, một đường dây chuyên sản xuất các loại sổ hộ khẩu, sổ tạm trú và nhiều các loại giấy xác nhận của các cơ quan tổ chức nhà nước.
Cũng đã bị công an quận Bắc Từ Liêm bóc gỡ thành công.
Trong số các loại tang vật có liên quan bị công an thu giữ, có hàng chục các loại con dấu giả các cơ quan công an, Ủy ban nhân dân quận, huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo tài liệu điều tra, đường dây này đã sản xuất hàng trăm sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giả với giá từ 14 đến 25 triệu đồng một sổ.
Thì các cái đối tượng thì đã khai nhận rằng là tự sản xuất và mua bán các cái con dấu ở trên mạng, sau đó là liên hệ qua các cái trang mạng Facebook và Zalo và tìm những người có nhu cầu làm sổ hộ khẩu với mục đích là nhập khẩu và làm khai sinh cho con và làm đơn xin đi học.
Cái nhóm thứ hai là nộp mua nhà ở thuộc các diện của nhà nước ưu đãi, là thuộc diện mua nhà ở xã hội.
Và một cái sổ hộ khẩu mà các đối tượng mua bán chót lọt là từ 20 đến 25 triệu đồng.
Ngoài ra các cái đơn tạm trú, sổ tạm trú thì từ 3 đến 5 triệu đồng các đối tượng mua bán, trao đổi giao dịch.
Giấy khám sức khỏe.
Đơn xin tạm trú tạm vắng, hợp đồng lao động.
Tất cả đều được các đối tượng phạm tội làm giả một cách tinh vi.
Trên thực tế, rất nhiều các loại giấy tờ giả này đang len lỏi và tồn tại như một thứ giấy tờ hợp pháp trong các thủ tục hành chính của cơ quan tổ chức nhà nước.
Tình trạng này đang gây ra ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Việc đấu tranh với loại tội phạm này cũng đang đặt ra nhiều khó khăn và thách thức với các cơ quan chức năng bởi sự phát triển của khoa học công nghệ và các mánh khóe tinh vi của tội phạm trong tình hình hiện nay.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Phạm Thị Nga sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Phúc, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Thị Nụ, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại thôn Tây Phong Lộc, xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Trọng Nghĩa, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại tổ 18, phường Hạ Long, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, can tội hiếp dâm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung.
Cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.